chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé

Vào thực tiễn đời sống là bài viết của đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân.
Kỷ niệm 5 năm Ngày Pháp luật Việt Nam, ngày 9 tháng 11 năm 2013, 9 tháng 11 năm 2013.
Cũng là dịp nhìn lại 5 năm thi hành hiến pháp năm 2013.
Có thể thấy rằng các giá trị của bản hiến pháp đã và đang được khẳng định.
Tạo cơ sở hiến định vững chắc cho sự nghiệp xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Để tinh thần thượng tôn hiến pháp, pháp luật thấm sâu vào mọi quan hệ xã hội.
Mỗi công dân, mỗi cộng đồng, mỗi tổ chức và cả hệ thống chính trị cần.
Tiếp tục đề cao trách nhiệm, nghiêm túc thực hiện hiến pháp và pháp luật.
Phấn đấu biến khẩu hiệu sống, lao động và học tập theo hiến pháp và pháp luật.
Trở thành hiện thực sinh động trong mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Bộ Ngoại giao Việt Nam lên tiếng việc bản đồ trên ứng dụng thời tiết windy.com.
Viết chú thích Hoàng Sa thành Tam Sa và việc Trung Quốc tuyên bố khai trương trạm khí tượng.
Tại ba đảo nhân tạo xây dựng trái phép ở Trường Sa.
Yêu cầu chấm dứt ngay hoạt động xâm phạm chủ quyền của Việt Nam.
Đối với quần đảo Trường Sa là nội dung chính các bài viết trên nhiều báo số ra hôm nay.
Ngày 8 tháng 11, tại cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao, trả lời các câu hỏi của phóng viên.
Đề nghị cho biết phản ứng về việc vừa qua Trung Quốc đưa vào sử dụng các trạm quan trắc.
Trên một số cấu trúc ở quần đảo Trường Sa.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Việt Nam có đầy đủ cơ sở pháp lý và bằng chứng lịch sử.
Khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Phù hợp với luật pháp quốc tế.
Việc Trung Quốc đưa vào sử dụng các trạm quan trắc trên các cấu trúc xây dựng.
Cải tạo trái phép ở quần đảo Trường Sa đã xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền của Việt Nam.
đối với quần đảo này.
Trên trang 2 và trang 3 báo Thanh Niên số ra hôm nay có bài.
Cần quy định cụ thể về lương nhà giáo.
Bàn về dự thảo luật giáo dục sửa đổi, có ý kiến cho rằng.
Theo báo cáo điều tra xã hội học thì 70% giáo viên tất cả các cấp nói rằng.
Tiền lương của họ không đủ sống.
Bên cạnh đó, về việc miễn học phí với trẻ.
Em dưới 5 tuổi và học sinh tiểu học, trung học cơ sở.
Có đại biểu cho rằng việc đó tuy là tốt.
Nhưng hỏi phụ huynh thì phụ huynh cũng không hào hứng lắm.
Vì phụ phí mới lớn nên họ quan tâm đến phụ phí hơn.
Hơn 40 năm qua, người dân miền Trung mới rơi vào cảnh thiếu nước vì hạn ngay giữa mùa mưa.
Hồ chứa cạn kiệt, ruộng đồng khô cháy, các đô thị lớn thiếu nước sinh hoạt.
Miền Trung hạn giữa mùa lũ là nội dung chính bài viết trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Sông Cẩm Lệ bị nhiễm mặn vượt gấp gần 20 lần.
Nhà máy nước Cầu Đỏ phải giảm công suất.
Khiến nguồn cung nước sinh hoạt cho 1 triệu dân thành phố Đà Nẵng bị thiếu trầm trọng.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, mới xuất hiện một đợt mưa rào rải rác kể từ đầu mùa mưa năm 2015.
Mực nước của nhiều hồ chứa thủy lợi, thủy điện tại đây đang thấp hơn rất nhiều so với cùng kỳ.
Gây không ít khó khăn với hoạt động sản xuất nông nghiệp và vận hành nhiều nhà máy thủy điện của địa phương này.
Sự việc đang được khách hàng của công ty cổ phần Thế giới Di động quan tâm trong mấy ngày gần đây.
Bẫy đánh cắp thông tin bủa vây người dùng là nhan đề bài viết trên báo Tuổi Trẻ.
Địa chỉ email của hơn 5,42 triệu người, khoảng 31.000 giao dịch ở công ty cổ phần Thế giới Di động bị lộ.
Điều này một lần nữa cảnh báo thông tin của người dùng đang ẩn chứa rất nhiều nguy cơ.
Các chuyên gia vẫn khuyến cáo những người dùng có trong danh sách dữ liệu bị lộ.
Nên chủ động thay đổi mật khẩu các tài khoản liên quan.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào quý vị và các bạn.